Sáng nay ngày 27 tháng 2, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị xúc tiến đầu tư, thương mại và du lịch tỉnh Tuyên Quang năm 2017.
Tuyên Quang có nhiều lợi thế về phát triển du lịch, khu di tích lịch sử đặc biệt quốc gia Tân Trào, khu di tích suối khoáng Mỹ Lâm, hồ sinh thái Nà Hang.
Tỉnh cũng có lợi thế kinh tế lâm nghiệp với độ che phủ rừng trên 60%, nguồn nhân lực dồi dào là điều kiện để phát triển nông nghiệp công nghệ cao, công nghiệp chế biến.
Tại hội nghị, tỉnh Tuyên Quang mời gọi đầu tư vào lĩnh vực nuôi trồng, chế biến nông lâm thủy sản, trồng và bảo vệ rừng, phát triển du lịch dịch vụ lưu trú tại các khu điểm du lịch theo quy hoạch.
Hoạt động nghiên cứu và phát triển sản phẩm công nghệ hỗ trợ, công nghệ cao, công nghiệp sản xuất vật liệu xây dựng, công nghiệp hỗ trợ.
Khuyến khích các nhà đầu tư thực hiện các dự án đầu tư cơ sở hạ tầng theo hình thức đối tác công tư với các hình thức hợp đồng BT, BOT, BOO.
Đồng thời, công bố 15 danh mục dự án đầu tư trọng điểm vào hai lĩnh vực du lịch, nông nghiệp.
Các doanh nghiệp đầu tư vào tỉnh được miễn tiền thuê đất, miễn giảm thuế thu nhập doanh nghiệp, hỗ trợ kinh phí đào tạo lao động trong thời gian nhất định.
Tỉnh Tuyên Quang cam kết cắt giảm tối thiểu 30% thời gian thực hiện các thủ tục hành chính, thường xuyên đối thoại với các doanh nghiệp nhằm nắm bắt những khó khăn vướng mắc để chỉ đạo giải quyết xử lý kịp thời.
Nhằm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, tạo môi trường đầu tư thông thoáng, thuận tiện, thu hút các nhà đầu tư.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao nỗ lực của tỉnh Tuyên Quang khi tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư để giới thiệu cho các nhà đầu tư tìm hiểu phát triển tại Tuyên Quang là điều hết sức cần thiết.
Tuy nhiên, Tuyên Quang còn nhiều tiềm năng thế mạnh chưa được khai thác, nhất là năng suất hiệu quả và thiếu nguồn nhân lực có kỹ năng.
Trước hết, trong nhận thức.
Chúng ta phải xã hội hóa mạnh mẽ, đặc biệt là đầu tư tư nhân, kể cả đầu tư hạ tầng, kể cả hạ tầng kinh tế và xã hội phải được đặt ra.
Kinh tế tư nhân là động lực để phát triển.
Của nền kinh tế Việt Nam mà. Chúng ta vận dụng điều này vào mà thực sự đã phát huy cái điều này ở địa phương.
Đặc biệt là một số chỉ tiêu đạt còn thấp như gia nhập thị trường, tính minh bạch, chi phí thời gian, hỗ trợ doanh nghiệp.
Đặc biệt là cơ sở hạ tầng các khu công nghiệp.
Những vấn đề như vậy đặt ra cho các cấp ủy chính quyền ở Tuyên Quang về chỉ số cải cách và tốt hơn.
Coi đó là một cái điều cần làm tập trung để thu hút phát triển.
Đề cập đến dự án xây dựng đường nối Tuyên Quang với tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Thủ tướng khẳng định tán thành và đồng ý triển khai thi công đường nối này với độ dài 40 km.
Sau khi hoàn thành, dự án sẽ giúp giảm quãng thời gian di chuyển từ thủ đô kháng chiến về Hà Nội.
Chỉ còn khoảng 1 giờ 30 phút, kéo gần khoảng cách với các khu vực kinh tế trọng điểm phía Bắc Tổ quốc.
Tại hội nghị, tỉnh Tuyên Quang đã trao quyết định chủ trương đầu tư cho 6 nhà đầu tư thực hiện 6 dự án vào tỉnh Tuyên Quang.
Với tổng vốn đầu tư gần 3.700 tỷ đồng, tương đương 164 triệu usd.
Trước sự chứng kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đại diện các nhà đầu tư đã ký cam kết đầu tư 6 dự án tại tỉnh Tuyên Quang.
Với tổng mức đầu tư 18.289 tỷ đồng.
Nhân dịp công tác tại Tuyên Quang, chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm nhà máy giấy An Hòa.
Tập đoàn Geleximco, đây là một trong những nhà máy giấy có công suất lớn nhất cả nước.
Và là cơ sở duy nhất tại Việt Nam sản xuất được bột giấy.